Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ hai để thẩm tra một số nội dung chuẩn bị cho kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 và phiên họp thứ tư của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào tháng 10 tới đây.
Trong phiên họp buổi sáng ngày 24 tháng 9, Ủy ban pháp luật cho ý kiến về dự án luật trách nhiệm bồi thường nhà nước sửa đổi.
Qua thảo luận và đóng góp ý kiến, nhiều đại biểu cho rằng việc xây dựng luật phải xác định từng bước, tính đến tất cả các trường hợp, mở rộng dần dần để bảo đảm giữ quyền và lợi ích hợp pháp của người bị tác động bởi quyết định của nhà nước.
Thống nhất với văn bản pháp luật hiện hành, thiết lập cơ chế pháp lý minh bạch, khả thi để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân, tổ chức bị thiệt hại do người thi hành công vụ gây ra trong hoạt động quản lý hành chính, tố tụng và thi hành án.

thống nhất với văn bản pháp luật hiện hành thiết lập cơ chế pháp luật hiện hành thi hành án